Tại buổi giao ban báo chí Thành ủy, lãnh đạo huyện Mê Linh, Hà Nội đã thông tin về vụ việc.
Nhiều gia đình trên địa bàn huyện cho con nghỉ học để phản đối việc xây dựng công viên.
Tưởng niệm Thiên đường Thanh Tước trên địa bàn huyện Mê Linh.
Thông tin về sự việc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh Hoàng Anh Tuấn cho biết.
Từ ngày 14 tháng 11 đến nay, trên địa bàn hai xã Thanh Lâm, Tam Đồng của huyện Mê Linh.
Các phụ huynh học sinh không cho con em của mình đến trường đi học.
Nguyên nhân là do các bậc phụ huynh phản đối việc triển khai dự án công viên tưởng niệm.
Thiên đường Thanh Tước trên địa bàn Mê Linh, cao điểm nhất là trong ngày hôm qua và hôm nay.
Đã có hơn 2.100 học sinh nghỉ học. Trước tình hình này, thành phố Hà Nội đã đồng ý với kiến nghị.
Của huyện Mê Linh, tạm dừng việc cắm mốc giới và bàn giao mốc giới cho chủ đầu tư.
Đồng thời ra soát lại toàn bộ các quy trình, hồ sơ, thủ tục giải phóng mặt bằng.
Trình tự thủ tục triển khai dự án công viên tưởng niệm Thiên đường Thanh Tước.